Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 2, trên lưu vực hồ Thủy điện Tuyên Quang đã xuất hiện một đợt lũ với lưu lượng quan trắc là gần 1.300 mét khối trên giây.
Khoảng 14 giờ chiều nay ngày 22 tháng 7, công ty Thủy điện Tuyên Quang đã mở một cửa xả đáy để đảm bảo an toàn cho hồ chứa.
Theo thông tin từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn tỉnh Tuyên Quang và Công ty Thủy điện Tuyên Quang.
Vào lúc 9 giờ sáng nay, cốt nước trên hồ thủy điện Tuyên Quang đạt đỉnh trình 109 m, xấp xỉ bằng cốt nước phòng lũ cho phép là 120 m.
Tuy nhiên, do mưa lớn ở thượng nguồn sông Gâm và sông Năng nên trong những ngày qua, lưu lượng nước vào hồ hiện nay đã đạt 1.298 m khối trên giây, lưu lượng phát điện là 468 m khối trên giây.
Để đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản của nhân dân, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Tuyên Quang.
Chỉ đạo tuyên truyền rộng rãi.
Cho nhân dân đang kinh doanh nuôi cá lồng, làm nghề khai thác thủy sản phía thượng và hạ lưu hồ thủy điện Tuyên Quang biết và có biện pháp phòng ngừa, đảm bảo an toàn.
Đặc biệt, công trình kè bảo vệ bờ sông Gâm, hạ lưu nhà máy thủy điện Tuyên Quang hiện vẫn chưa được hoàn thành trong khi phải chịu tác động trực tiếp của việc đóng mở cửa xả lũ.
Vì vậy, để đảm bảo an toàn vùng khu dân cư, ổn định đời sống của nhân dân thị trấn Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang đã đề nghị Trung ương hỗ trợ bổ sung kinh phí thực hiện hoàn thành dự án kè bảo vệ bờ sông Gâm, hạ lưu nhà máy thủy điện Tuyên Quang.